Vào sáng ngày hôm nay, sau khi thông qua việc điều chỉnh chương trình kỳ họp.
Quốc hội đã tiến hành các thủ tục xem xét bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội khóa 15.
Cách chức Bộ trưởng Bộ Y tế đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Ngay trong trưa ngày hôm nay, trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh.
Đã có mặt tại trung tâm báo chí kỳ họp để thông báo thông tin đến các cơ quan báo chí về nội dung trên.
Thông tin đến báo chí, trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh cho biết.
Tại phiên họp riêng của Quốc hội sáng nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã trình Quốc hội bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với ông Nguyễn Thanh Long, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long.
Thủ tướng Chính phủ đã trình Quốc hội miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Y tế.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Sau khi thảo luận tại đoàn, Quốc hội thành lập ban kiểm phiếu.
Và tiến hành bãi nhiệm đại biểu Quốc hội bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Đạt thống nhất rất cao là trên 90%, cụ thể là 94,79% đại biểu tán thành.
Về việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội Nguyễn Thanh Long.
Thứ hai là 94,39% về việc phê chuẩn cách chức Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long.
Với tư cách là Bộ trưởng Bộ Y tế.
Theo đó thì Quốc hội cũng đã ra nghị quyết.
Và đại biểu Quốc hội cũng đã thống nhất.
Rất cao về thông qua hai nghị quyết.
Về việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội và cách chức đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Với tư cách là Bộ trưởng Bộ Y tế.
Trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh cũng đã thông tin đến báo chí.
Về các hành vi chủ yếu của ông Nguyễn Thanh Long.
Dẫn đến việc Quốc hội quyết định bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội.
Và cách chức Bộ trưởng Bộ Y tế đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Theo kết luận của các cơ quan có thẩm quyền.
Ông Nguyễn Thanh Long đã thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo quản lý.
Thiếu kiểm tra giám sát, can thiệp tác động hỗ trợ công ty Việt Á.
Trong quá trình cấp sổ đăng ký lưu hành tạm thời và chính thức.
Hiệp thương giá và kiểm tra giá hiệp thương đối với bộ kit xét nghiệm.
Để việc ban hành các thông báo giá các sinh phẩm trang thiết bị.
Y tế chẩn đoán COVID-19 trái quy định.
Đó là ý thứ nhất.
Ý thứ hai là từ những hành vi này.
Các cơ quan có thẩm quyền đã kết luận.
Ông Nguyễn Thanh Long đã suy thoái về tư tưởng chính trị đạo đức.
Lối sống, vi phạm quy định của Đảng và nhà nước.
Vi phạm quy định về những điều Đảng viên không được làm.
Trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thất thoát, lãng phí lớn ngân sách của nhà nước.
Ảnh hưởng đến công tác bảo vệ chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Gây bức xúc trong xã hội.
Gây ảnh hưởng và làm giảm uy tín của tổ chức Đảng.

Ông Long là bí thư ban cán sự.
Cũng như giảm uy tín và không đảm bảo tiêu chuẩn.
Là đại biểu Quốc hội đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Và với tư cách là Bộ trưởng Bộ Y tế.
Trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh cũng cho biết.
Việc bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội và phê chuẩn.
Cách chức Bộ trưởng Bộ Y tế đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Là việc làm hết sức kịp thời.
Quốc hội đã thực hiện các nhiệm vụ theo quy trình.
Quy định của hiến pháp, pháp luật.
Cũng như nội quy quy chế làm việc của thường vụ.
Và nội quy hoạt động của Quốc hội tại kỳ họp.